Trong những ngày cuối tháng 11 này, câu chuyện về đạo lý làm trò, về tấm gương của những người thầy.
Luôn là đề tài nhận được nhiều sự quan tâm.
Những tấm gương đẹp trong ngành giáo dục đã nhân lên niềm tin, sự trân trọng và tình cảm kính yêu.
Mà toàn xã hội đã dành cho những người thầy trong bao nhiêu năm qua.
Chương trình ngày hôm nay chúng tôi sẽ giới thiệu tới quý vị và các bạn một tấm gương đẹp như thế.
Đó là cô Phan Thị Hằng, giáo viên trường tiểu học Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Người đã gắn bó với mảnh đất vùng cao gian khó suốt 17 năm.
Yêu nghề, mến trẻ, ngoài việc dạy chữ, thắp sáng những ước mơ tương lai cho các em học sinh.
Cô Hằng còn nhận nuôi hai em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn.
Lóng Sập là một xã biên giới thuộc huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Đây là địa bàn thường xuyên phải đối mặt với nhiều thách thức về giáo dục.
Trường tiểu học Lóng Sập là trường vùng 3 đặc biệt khó khăn của huyện Mộc Châu.
Với 100% con em đồng bào dân tộc thiểu số. Đời.
Sống còn nhiều khó khăn thiếu thốn.
Không chỉ thế, trường nằm ở khu vực vùng sâu vùng xa, địa hình tương đối hiểm trở.
Gây ra nhiều khó khăn trong đời sống sinh hoạt của các thầy cô giáo và các em học sinh.
Vì là mỗi một bản của mình thì nó nằm ở trên một quả đồi.
Nên là cái tiếp xúc với thông tin đại chúng cũng như là cái đường xá đi lại nó còn khá khó khăn.
Nên là cái hiểu của phụ huynh về cái công tác giáo dục như là chăm lo học sinh khi đến trường thì nó cũng chưa được đầy đủ.
Đấy cũng là cái mà.
Ảnh hưởng rất lớn tới các thầy cô.
Đó là cái việc duy trì sĩ số này, vận động học sinh ra lớp.
Đấy là những cái khó khăn nhất của các thầy cô giáo.
Mặc dù điều kiện khó khăn như thế, cô giáo trẻ Phan Thị Hằng vẫn quyết định chuyển công tác về trường tiểu học Lóng Sập.
Sau nhiều năm giảng dạy tại một số điểm trường vùng cao khác.
Tại đây, cũng như bao thầy cô trong trường, với tấm lòng yêu nghề mến trẻ.
Cô đã vượt qua nhiều khó khăn về đường xá, cơ sở vật chất thiếu thốn để dạy các em biết đọc, biết viết.
Thắp sáng tương lai cho các em nhỏ vùng cao.
Do cái sự yêu quý trẻ đấy, đối với các cái trẻ vùng ba thì nó nhìn nó rất rất là thương đấy. Thế là.
Cô giáo cũng cứ khắc phục khó khăn là ở trước đây cũng đi đến các bản cũng ở tạm bợ thôi.
Để vượt qua khó khăn.
Đường xá đi lại cũng khó khăn.
Thế nhưng không chỉ có vậy, cô giáo Hằng còn trở thành người mẹ thứ hai.
Cưu mang và nuôi nấng hai em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn.
Đó là em Tráng Phạm Đăng Hưng và em Hạng A Chờ.
Trước khi đến với cô Hằng, cả hai em đều phải ở nhờ họ hàng.
Bởi bố mẹ đang trong thời gian thực hiện mức án tù giam.
Đối với Hưng, em còn bị người nhà bán sang nước ngoài và không được đi học.
Đến khi tìm được đường về Việt Nam, gặp lại cô giáo Hằng.
Cũng đã đưa em về nuôi và coi như con trai mình.

Các em này nó có cái hoàn cảnh của nó là nó khổ.
Không có người, có nghĩa là không có người bảo vệ đấy.
Mình hiểu đơn giản như thế.
Thì mình cũng nghĩ là thôi mang các em về nuôi thì mình cũng chỉ như là những cái chỗ dựa cho em lớn lên thôi.
Mình cũng không nghĩ cái gì nó cao hơn.
Vượt lên hết mọi sự khó khăn có thể kể tên.
Cô giáo Phan Thị Hằng đã không chỉ làm tròn vai trò của một người gieo chữ lên non.
Mà còn trở thành một tấm gương đẹp trong sự nghiệp chồng người nơi biên ải.